Thoại di động như là iMessenger hay là Zalo để chuyển số đề chứ không qua các phương thức giao dịch trực tiếp. Vì vậy rất gặp rất nhiều trong khó khăn trong các đấu tranh triệt phá. Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ các đối tượng đứng ra ghi số đề cho những người chơi số đề trên địa bàn và nhận phơi đề từ những người khác chuyển đến. Mỗi ngày đường dây này tổ chức giao dịch ghi số đề với số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Sau gần một năm theo dõi, cơ quan công an mới triệt phá được đường dây số đề quy mô lớn này.
Và xác định đường dây này có giao dịch mỗi tháng khoảng 6 tỷ đồng.

Trong khi đó, thâm hụt ngân sách dự kiến giảm sâu do điều chỉnh chính sách thu để tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đồng thời nhu cầu chi đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19, đảm bảo an sinh xã hội, kích cầu tiêu dùng lại lớn, khiến việc bội chi ngân sách nhà nước là không tránh khỏi.
Nhiều chuyên gia kinh tế nhận định chủ trương chấp nhận tăng tỷ lệ thâm hụt ngân sách nhà nước là tỷ lệ nợ công để hỗ trợ nền kinh tế là phù hợp trong giai đoạn hiện nay.
Song cũng cần cân nhắc và kiểm soát chặt chẽ các tỷ lệ đó, nên tăng cường các biện pháp thống nhất thu, đặc biệt ngăn chặn tình trạng trục lợi chính sách hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Bên cạnh đó, cần kiểm soát chi ngân sách nhà nước thật chặt chẽ, đầu tư phải được giám sát về hiệu quả thực hiện, song song với việc tiếp tục rà soát các khoản chi có thể cắt giảm, đặc biệt là các khoản chi thường xuyên.
Luật giao thông đường bộ sửa đổi cho phép dùng gầm cầu cạn để trông giữ xe là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra ngày đầu tuần.
Theo đó, dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi lần này cũng bổ sung quy định về việc sử dụng tạm thời gầm cầu cạn để trông giữ phương tiện giao thông nhằm giải quyết nhu cầu giao thông tĩnh của các đô thị lớn, nâng cao hiệu quả của việc khai thác tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, bổ sung các quy định về cơ chế đầu tư xây dựng kinh doanh đường cao tốc để phát triển mạng lưới đường cao tốc Việt Nam ngày một đồng bộ hơn, đáp ứng nhu cầu đi lại ngày càng cao của người dân, cũng như tạo cơ chế để thu hút nguồn vốn.
Để đầu tư xây dựng đường cao tốc. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong sáng phương Nam. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí. Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh. Hoàng Trí xin.
Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam. Mở đầu là một số thông tin về an ninh liên quan đến hành vi của Bùi Xuân Huấn, tức Huấn Hoa Hồng, tự ý ghép hình ảnh của mình trong phóng sự của Đài Truyền hình Việt Nam trong ngày 25 tháng 10.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an sẽ phối hợp cùng với các đơn vị để xử lý.
Trên fanpage mạng xã hội của Huấn Hoa Hồng, Huấn đăng tải một video phóng sự của trung tâm tin tức VTV24.
Trong đó hình ảnh của ca sĩ Mỹ Tâm chuyển nhu yếu phẩm bị cắt đi và thay bằng hình ảnh của nhân vật này.
Thậm chí trong bài viết còn kêu gọi ủng hộ thực phẩm hoặc chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản ngân hàng của Bùi Xuân Huấn.
Không chỉ hình ảnh mà ở đoạn cuối phóng sự, một giọng đọc được bổ sung để giới thiệu tiểu sử của người này.
Hiện đại diện VTV24 cho biết sẽ làm việc với Cục An ninh mạng vào đầu tuần để xác minh hành vi vi phạm nếu có.
Lùm xùm mới đây nhất của đối tượng Bùi Xuân Huấn là phát ngôn có tính chất vu khống trong một đoạn phát trực tuyến.
Trong đó Huấn cho rằng 80% công chức thanh niên tp hcm đã từng sử dụng ma túy.
Phần cuối của Sáng Phương Nam sẽ là những hình ảnh về đời sống miền Tây Nam Bộ.
Những ngày qua khi mà con nước lũ bắt đầu tràn ngập các cánh đồng, không còn nơi để trú ẩn.
Ếch đồng buộc phải tìm đến các lùm cây bụi cỏ dọc theo các bờ đê để sống tạm.
Nắm bắt được quy luật này thì một số người dân ở tỉnh Đồng Tháp đã làm chĩa để đi săn ếch.
Ếch đồng thường rất nhát.
Trốn ở những nơi khó quan sát và khi nhìn thấy chúng thì phải thật cẩn thận để ếch không lặn trốn đi.
Sau đó nhẹ nhàng di chuyển đến gần.
Khi đảm bảo đủ khoảng cách thì dùng súng chĩa để bắn ếch.
Thì hàng năm thì năm nào cũng vậy, tôi cũng đi bán ếch nha.
Sáng ra ăn cơm xong thì khoảng 11 giờ là tôi đi.
Tới tầm khoảng 4 giờ chiều tôi về thì trung bình khoảng từ 4 kg tới 5 kg.
Đi săn ếch gì thì cảm giác.
Vui.
Mùa nước không làm gì thì làm chỉ đi bán ếch kiếm thêm thu nhập trong mấy ngày nước nha.
Tuy năm nay lũ về muộn và nhỏ hơn so với mọi năm, nhưng lượng ếch đồng cũng khá nhiều.
Hiện tại ếch đồng có giá giao động vào khoảng từ 80.000 đồng mỗi kg đến 100.000 đồng mỗi kg.
Vậy ước tính trung bình mỗi ngày, một tay săn ếch có thể thu nhập từ 300 đến 400 ngàn đồng mỗi ngày.
Công việc săn ếch đồng vừa trở thành sinh kế thời vụ, vừa tạo nên nét sinh hoạt đặc trưng cho vùng sông nước miền Tây Nam Bộ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tính cần thiết của luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ đối với thực tiễn.
Nhiều trường phải điều chỉnh cách dạy để phù hợp hơn với sách giáo khoa mới.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Chiều tối ngày 24 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ba xe ô tô đã xảy ra trên cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Đoạn qua xã Liên Bảo, huyện Tiên Du của tỉnh Bắc Ninh khiến nhiều người thương vong.
Theo báo cáo, vào thời điểm trên xe ô tô biển kiểm soát 31F 86188 đang lưu thông theo chiều Bắc Giang Hà Nội.
Bất ngờ gặp sự cố lao thẳng qua giải phân cách đường cao tốc.
Va chạm với xe tải biển kiểm soát 99C 09254 và xe ô tô biển kiểm soát 99L.
đang lưu thông theo hướng Hà Nội Bắc Giang.
Tại hiện trường, ba xe ô tô hư hỏng nặng, vụ tai nạn làm hai người trên xe ô tô biển kiểm soát 31F 8668 thiệt mạng.
Và một người trên xe còn lại bị thương. Nguyên nhân xảy ra tai nạn đang được điều tra làm rõ.
tin từ cục hàng không việt nam tính đến ngày mười năm tháng mười năm nay sản lượng điều hành bay đi đến của cả nước
Đạt 263.000 chuyến, giảm 36,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều hành bay quá cảnh đạt 124.000 chuyến, giảm 67,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, lượng hành khách thông qua cảng hàng không đạt 52,8 triệu khách, giảm 45,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong số này, khách quốc tế đạt 7,1 triệu khách, giảm 79,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Khách nội địa đạt 45,7 triệu khách, giảm 26,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Riêng trong tháng 10, trong khi lượng khách quốc tế vẫn chưa có dấu hiệu.
Hồi phục do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lượng khách nội địa đã hồi phục trở lại. Mới đây, theo chương trình kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày về dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm nêu rõ việc xây dựng ban hành luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ là rất cần thiết, bởi đây là lần
Đầu tiên có một dự thảo luật tách bạch riêng lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông ra khỏi vấn đề hạ tầng.
Xung quanh vấn đề này thì đã có không ít ý kiến bày tỏ về tính cần thiết của dự án luật đối với thực tiễn đảm bảo trật tự an toàn giao thông hiện nay.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông gồm 8 chương, 71 điều về giải thích các từ ngữ liên quan đến trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bổ sung một số khái niệm định nghĩa, bổ sung nhiều hành vi bị nghiêm cấm là những hành vi nguy hiểm có nguy cơ cao gây ra tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông hoặc gây mất an ninh trật tự. Cái vấn đề về giao thông.

bên cạnh việc điều chỉnh phương pháp dạy học nhiều giáo viên đã phải thường xuyên lên mạng tìm tòi để cập nhật phương pháp dạy phù hợp
Bên cạnh việc điều chỉnh phương pháp dạy học, nhiều giáo viên đã phải thường xuyên lên mạng tìm tòi để cập nhật phương pháp dạy phù hợp. Luôn trao đổi những cái khó và những cái bất cập trong bài, trong chương trình của cái tuần học đó hay của tháng học đó, và chúng tôi thường xuyên phải lên mạng cập nhật và đặc.